Hãy tạm quên đi những điểm nóng xung đột, những cuộc khủng hoảng địa chính trị.
Tâm điểm của thế giới vào lúc này là Dubai, thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE.
Hơn 140 nhà lãnh đạo trên thế giới đang cùng gặp gỡ tại hội nghị lần thứ 20.
Các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP28.
Để tìm hướng đi định hình số phận của trái đất và ứng phó với một kẻ thù chung mang tên biến đổi khí hậu.
Các cuộc đàm phán đang diễn ra vào thời điểm quan trọng khi mà các nhà khoa học cho biết.
Thế giới gần như chắc chắn sẽ trải qua năm nóng kỷ lục trong năm 2024.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan đang trở nên thường xuyên và nghiêm trọng hơn.
Trái đất đang tiến gần đến điểm tới hạn cấp bách.
Năm 2023 này gần như chắc chắn là năm nóng nhất trong 125.000 năm qua.
Trong đó, nhiệt độ không khí bề mặt trung bình trong tháng 10 vừa qua ấm hơn 1,7 độ C so với tháng 10.
Từ năm 1850 đến năm 1900 được xác định là thời kỳ tiền công nghiệp.
Trước khi con người bắt đầu sử dụng nhiên liệu hóa thạch trên quy mô lớn.
Nhận định của cơ quan về biến đổi khí hậu Copernicus C3S của Liên minh châu Âu cho thấy.
Xu hướng tăng nhiệt của trái đất đang gần như không thể đảo ngược.
chúng tôi có thể nói gần như chắc chắn rằng năm hai nghìn hai mươi ba sẽ là năm nóng nhất được ghi nhận

Trung bình thời kỳ tiền công nghiệp.
Giới khoa học cho rằng mức nhiệt kỷ lục là nguyên nhân dẫn đến hàng loạt sự kiện thời tiết cực đoan.

Tháng 9 năm nay, Libya đã phải trải qua đợt lũ lụt tồi tệ nhất lịch sử của nước này.
Khiến hơn 6.000 người chết và 10.000 người mất tích.
Các vụ cháy rừng trên thế giới nhiều vô kể, trong đó đám cháy tại Hy Lạp vào tháng 8.
Là đám cháy lớn nhất lịch sử châu Âu, tàn phá khu vực 77.000 hectare.
Khả năng cao trong thời gian tới, các hiện tượng thời tiết cực đoan như sóng nhiệt.
Hạn hán, cháy rừng, mưa lớn và lụt lội sẽ gia tăng ở một số khu vực.
Các nước cần quan tâm tới việc sớm thiết lập một hệ thống cảnh báo thiên tai hiệu quả.
Nhiều nhà khoa học nghiên cứu lịch sử biến đổi khí hậu cho rằng.
Trong hàng trăm năm qua, con người đã có những hoạt động làm thay đổi môi trường xung quanh.
Theo cách đem lại lợi ích cho chính họ.
Từ việc làm cạn kiệt sông hồ trữ nước để lấy diện tích xây dựng.
Cho đến khai thác nhiên liệu hóa thạch để lấy năng lượng.
Cùng với quá trình đó, con người đưa trở lại bầu khí quyển những khí giữ nhiệt.
Góp phần khiến nhiệt độ hành tinh tăng thêm 1,2 độ C kể từ cách mạng công nghiệp.
Và con số này có thể tăng hơn gấp đôi vào cuối thế kỷ này.
Việc người châu Âu thực dân hóa châu Mỹ từ thế kỷ 16 và 17.
Là chất xúc tác ban đầu cho các cuộc khủng hoảng môi trường và khí hậu thời hiện đại.
Những hoạt động như đốn cây để lấy đất canh tác theo phương thức của châu Âu.
Đã làm cạn kiệt nước đầm hồ và gây biến đổi khí hậu.
Theo đánh giá của giới quan sát, thách thức đối với COP28 là rất đáng kể.
Ngoài vấn đề tài chính, một điểm gây tranh cãi chính trong các cuộc đàm phán.
Các nhà lãnh đạo sẽ phải đưa ra đánh giá chính thức đầu tiên về tiến trình thực hiện các cam kết.
Theo Hiệp định Paris, đồng thời đề xuất những biện pháp đẩy nhanh.
Việc đạt được những mục tiêu đề ra.
Rõ ràng là với việc vay mượn tài nguyên trái đất và trả lại rác và khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Con người đang phải gánh chịu hậu quả nhãn tiền.
Theo ước tính, mỗi năm, gần 1 phần 3 dân số thế giới phải hứng chịu những đợt nắng nóng chết người.
Kéo dài hơn 20 ngày.
Để làm dịu đi các cơn bão nhiệt, những cỗ máy điều hòa không khí đã liên tục chạy hết công suất.
Nhưng vô tình, biện pháp này lại gây phát thải hơn 7% khí nhà kính toàn cầu.
Và là một trong những nguyên nhân khiến cho biến đổi khí hậu trầm trọng hơn.
Nếu không được quản lý, nhu cầu năng lượng để làm mát không gian sẽ tăng gấp 3 lần vào năm 2050.
Kéo theo làm tăng phát thải khí nhà kính.
Con người càng làm mát thì trái đất sẽ càng nóng lên.
Đã đến lúc con người cần một cách tiếp cận mới và có trách nhiệm làm dịu mát trái đất như sáng kiến.
Cam kết làm mát toàn cầu vừa được nước chủ nhà COP28 đưa ra.
Và Việt Nam là một trong 63 quốc gia đầu tiên tham gia cam kết rất có ý nghĩa này.
Cam kết làm mát toàn cầu là sáng kiến do Chủ tịch COP28 của UAE đề xuất.
Theo mục tiêu đề ra, lĩnh vực làm mát toàn cầu phải giảm ít nhất 68% phát thải khí nhà kính vào năm 2050 so với năm 2022.
Các biện pháp nhằm giảm lượng khí thải hơn 60% vào năm 2050 có thể tiết kiệm được 22.000 tỷ.
Giúp giảm nhu cầu phụ tải điện từ 1,5 đến 2 terawatt.
Vì vậy, khi đi dạo quanh khuôn viên xinh đẹp này.
Ngay tại thời điểm hiện tại, dưới bóng râm của cây cối.
Chúng ta sẽ hiểu ngay việc làm mát thụ động nghĩa là gì và nó hoạt động như thế nào.
Một trong những nhiệm vụ bức thiết trong việc hạ nhiệt trái đất.
Chính là nhanh chóng loại bỏ các chất HFC, khí gây hiệu ứng nhà kính.
Chúng ta hãy cùng nhau trở thành những người thập tự chinh.
Những người sẵn sàng đấu tranh cho quá trình chuyển đổi này trở nên nhanh hơn.
Chúng ta có thể cứu sống nhân loại.
Chúng ta có thể thúc đẩy nhanh chóng triển khai bản sửa đổi bổ sung Kigali.
Về loại trừ các chất làm suy giảm tầng ozone.
Thật xấu hổ nếu chúng ta không tận dụng cơ hội để làm điều đó.
Chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc dự báo.
Việc cải thiện hiệu quả và tăng cường tiếp cận các giải pháp làm mát bền vững.
Có thể giúp hơn 1 tỷ người thích ứng với biến đổi khí hậu.
Và giảm 3,5 nghìn tỷ đô la Mỹ chi phí chuyển đổi năng lượng vào năm 2030.
Làm mát hiệu quả, bền vững có thể giúp các quốc gia xóa đói giảm nghèo.
Giảm thất thoát lương thực, cải thiện sức khỏe.
Quản lý nhu cầu năng lượng và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chúng ta cũng không cần phải nói nhiều thêm về tác động của sự nóng lên toàn cầu.
Nó có thể đảo lộn các nền kinh tế, làm xấu đi các kiểu thời tiết.
Thúc đẩy các cuộc di cư và là nguồn gốc của tất cả các cuộc khủng hoảng.
Mà thế giới có thể phải đối mặt.
Nhưng làm thế nào để ngăn chặn các viễn cảnh rất gần này?
Thì lại là một câu chuyện rất dài và khó khăn.
Thách thức đầu tiên chính là tiền đâu?
Từ nhiều năm nay thì câu chuyện nghĩa vụ và trách nhiệm tài chính.
Giữa các nước công nghiệp phát triển và đang phát triển.
Các giải pháp công nghệ thay thế vẫn luôn là một bài toán gây ra nhiều tranh cãi.
Đến COP28 năm nay, dù hơi muộn.
Nhưng bài toán xây dựng năng lực tài chính xanh và chuyển đổi bền vững.
Đã bắt đầu nhìn thấy những tín hiệu tích cực hơn.
Với vị thế là trung tâm tài chính kinh doanh toàn cầu.
Dubai là nơi không thể phù hợp hơn để bàn về những giải pháp tài chính khí hậu.
Chính phủ UAE cũng vừa qua đã công bố quỹ đầu tư khí hậu trị giá 30 tỷ đô la.
Nhằm mục đích cải thiện khả năng tiếp cận nguồn tài trợ cho khu vực Nam bán cầu.
Các quốc gia ở khu vực Mỹ Latin, châu Phi, châu Á và châu Đại Dương.
Theo đó, các nước phát triển có cơ hội đạt được cam kết bị trì hoãn từ năm 2009.
Đó là 100 tỷ đô la hàng năm tài trợ khí hậu cho các nước có thu nhập thấp hơn.
Nhưng đó chỉ là con số rất nhỏ so với tổn thất liên quan đến biến đổi khí hậu.
Ở các nước đang phát triển đã lên tới 400 tỷ đô la mỗi năm.
Trong khi đó, mỗi năm ước tính có 650 tỷ đô la được ngành nhiên liệu hóa thạch chi ra.
Để tìm kiếm các mỏ dầu mới.
Còn Quỹ tiền tệ quốc tế IMF ước tính trợ cấp nhiên liệu hóa thạch toàn cầu.
Đạt tổng trị giá kỷ lục 7.000 tỷ đô la vào năm 2022.
Thực tế chúng ta đang thiếu hụt tài chính tới hàng nghìn tỷ đô la Mỹ.
Trong khi các quỹ hỗ trợ chỉ có thể hứa hẹn ở mức tỷ đô la Mỹ.
Và đây là thực trạng từ năm hai nghìn.
Tôi nghĩ chúng ta cần phải cùng nhau hành động.
Huy động nguồn lực trong nước, tận dụng đòn bẩy của khu vực tư nhân.
Nâng cao hiệu quả giải ngân vốn của các ngân hàng đa phương.
Công bằng khí hậu luôn là một mặt khác của chủ đề tài chính khí hậu.
Liên quan đến vấn đề mất mát và thiệt hại không thể khắc phục được.
Mà các quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi thảm họa khí hậu phải gánh chịu.
Trong bối cảnh này, các quỹ tài chính quốc tế đóng vai trò quan trọng.
Trong việc trợ giúp những quốc gia bị ảnh hưởng.
Vai trò của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã thay đổi rất lớn.
Các cú sốc về khí hậu có thể ảnh hưởng tới kinh tế vĩ mô.
Và sự ổn định tài chính của cả một quốc gia.
Vì vậy, tại IMF, chúng tôi đang cân nhắc thêm cả những tổn thương và rủi ro về khí hậu.
Khi đánh giá sức khỏe tài chính của một nền kinh tế.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, chủ nhà của hội nghị COP28 năm nay.
Đã cam kết tài trợ cho tài chính xanh 270 tỷ đô la từ nay đến năm 2030.
Thông qua các ngân hàng của mình.
Nhiều ngân hàng phát triển đa phương đã thông báo rằng.
Họ sẽ tạm dừng tính nợ của một quốc gia khi quốc gia đó gặp thảm họa thiên nhiên.
Ngân hàng Phát triển Hồi giáo cũng đã cam kết phân bổ hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Nguồn tài chính khí hậu cho các quốc gia bị ảnh hưởng bởi xung đột và khủng hoảng nhân đạo.
Đây chỉ là một vài ví dụ về những sáng kiến hay đã được công bố trong vài ngày qua.
Tất cả đều hiểu rằng quá trình chuyển đổi sinh thái của toàn xã hội.
Luôn đòi hỏi một khoản tiền khổng lồ.
Chỉ riêng ở Pháp, quá trình chuyển đổi năng lượng sẽ khiến chính phủ nước này.
Tiêu tốn khoảng 66 tỷ euro mỗi năm cho đến năm 2030.
Trong đó 33 tỷ euro được lấy từ ngân sách nhà nước.
Còn với các nền kinh tế mới nổi và đang phát triển.
Sẽ cần tới 2,4 nghìn tỷ đô la mỗi năm để hạn chế lượng khí thải.
Thích ứng với những thách thức do biến đổi khí hậu mang lại.
Loài người cần huy động tài chính để cứu trái đất và cũng là tự cứu mình. Safrol, the world's top producer of motor fuel from coal,
Nhưng dù sao thì các hoạt động sản xuất, kinh doanh, duy trì một đời sống tiện nghi hiện đại.
Vẫn là một nhu cầu cơ bản tất yếu.
Giải quyết mâu thuẫn này như thế nào chắc chắn không phải là câu chuyện một sớm một chiều.
Nhưng đã đến lúc thế giới phải thay đổi các mô hình kinh doanh lỗi thời.
Và gây nguy hiểm cho môi trường.
Chẳng hạn như câu chuyện về chính vị chủ tịch COP28 Sultan Al-Jaber.
Ông đã phải đối mặt với nhiều thách thức khi giữ vai trò giám đốc điều hành.
Của công ty dầu khí quốc gia Abu Dhabi.
Tuy nhiên thì bài phát biểu của ông tại lễ khai mạc đã truyền một thông điệp khá ấn tượng.
Đó là nhiều công ty dầu khí đã phải áp dụng các cam kết không có lãi ròng vào năm 2000.
Tất nhiên, nước chủ nhà cũng khéo léo chuyển hướng các tuyên bố của COP28.
Tập trung vào việc loại bỏ khí thải, chứ không phải là nhiên liệu hóa thạch.
Nhưng suy cho cùng, điều quan trọng nhất đối với thế giới bên ngoài.
Là mang lại tiến bộ thực sự về khí hậu.
Như ông Al Jaber đã cam kết, COP28 sẽ là một COP hành động.
Và điều cốt yếu là chính các doanh nghiệp cũng đang phải hành động.
Để thích ứng với những đòi hỏi tất yếu.
Như câu chuyện về.
Chuyển đổi năng lượng bền vững trong ngành hàng không sau đây.
Mới đây, chuyến bay của hãng hàng không Virgin Atlantic khởi hành từ London, Anh.
Tới New York, Mỹ đã sử dụng 100% nhiên liệu hàng không bền vững.
Đây là lần đầu tiên một máy bay thương mại bay đường dài.
Với 100% nhiên liệu bền vững được sử dụng.
Chiếc máy bay Boeing 787 được trang bị động cơ Rolls-Royce Trent 1000.
Sự kiện này cho thấy tiềm năng của việc sử dụng các loại nhiên liệu sạch.
Ít thải ra khí carbon trong ngành hàng không.
Một năm trước, người ta cho rằng.
Một máy bay sử dụng nhiên liệu hàng không bền vững không thể bay chặng dài.
Và chúng tôi muốn chứng minh rằng điều đó không đúng.
Đội ngũ của Virgin Atlantic đã làm việc cùng Rolls-Royce và các đội khác.
Để sản xuất ra loại nhiên liệu sạch để máy bay bay được từ London đến New York.
Và chúng tôi tin rằng có thể đi xa hơn từ London đến Los Angeles.
Hay London đến Tokyo trong những năm tới.
Chuyến bay ngày hôm qua rất tuyệt vời.
Mọi thứ suôn sẻ từ cất cánh đến hạ cánh.
You've got to make these first steps.
Theo ước tính, ngành vận tải hàng không gây ra 2 đến.
Lượng khí thải carbon toàn cầu.
Việc sử dụng nhiên liệu hàng không bền vững có thể giúp cắt giảm lượng khí thải carbon này.
Tuy nhiên, chi phí sản xuất loại nhiên liệu này khá cao.
Hiện loại nhiên liệu này chỉ chiếm chưa đến 0,1% tổng nhiên liệu sử dụng cho máy bay trên phạm vi toàn cầu.
Ngoài vấn đề nhiên liệu, những đổi mới công nghệ trong sản xuất máy bay cũng là vấn đề rất được quan tâm.
Tại triển lãm hàng không Aero Asia vừa diễn ra tại Trung Quốc.
Nhiều doanh nghiệp đã thể hiện cam kết phát triển theo hướng bền vững hơn, xanh hơn thông qua các ý tưởng công nghệ mới.
Tại triển lãm, chiếc máy bay với thiết kế bên ngoài khá lạ mắt, mang phong cách tương lai.
Là sản phẩm của công ty công nghiệp máy bay Xerox, chuyên sản xuất các phương tiện xanh cho ngành hàng không.
Máy bay được trang bị nhiều cánh quạt, cho phép cất cánh và hạ cánh theo chiều thẳng đứng.
Và đặc biệt là không sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Chúng tôi đã thiết kế chiếc máy bay này dưới dạng một phương tiện vận hành hoàn toàn bằng điện.
Có thể thay pin và di chuyển được quãng đường dài hơn.
Nó nhằm đáp ứng mục tiêu phát triển xanh và điện khí hóa ngành hàng không, bảo đảm thân thiện với môi trường.
Giới chức Trung Quốc đặt mục tiêu đưa các sản phẩm hàng không điện khí hóa vào sử dụng ở quy mô thương mại từ năm 2035.
Mặc dù việc phát triển loại máy bay mới hiện chỉ ở giai đoạn đầu.
Song, ông Lee Yi-hung vẫn bày tỏ sự tin tưởng vào việc đạt được mục tiêu này.
Đánh giá mục tiêu 2035 là rất khả thi.
Thông thường, thời gian để phát triển một phương tiện bay vận hành bằng điện là 5 cho đến 8 năm.
Các yếu tố luật pháp, quy định, nhận thức cộng đồng và phát triển cơ sở hạ tầng cũng có thể đạt được tiến bộ đáng kể trong 5 năm.
Ampere, một doanh nghiệp khác đến từ Mỹ, mang đến triển lãm sản phẩm máy bay hybrid điện.
Công ty cho biết loại máy bay này có tải trọng lớn hơn so với máy bay thuần điện, nhưng vẫn đảm bảo cắt giảm phát thải carbon.
Đây là chiếc máy bay hybrid điện đầu tiên trên thế giới.
Nó có thể chở theo 9 hành khách và di chuyển quãng đường 1.000 km, đồng thời giảm tới 70% lượng khí thải carbon.
Theo các doanh nghiệp tham gia triển lãm, bên cạnh những đổi mới về công nghệ.
Ngành hàng không cần có sự hợp tác chặt chẽ hơn trong việc tạo dựng một hệ sinh thái thuận lợi cho các máy bay sử dụng năng lượng sạch.
Đây sẽ là điều kiện không thể thiếu để ngành hàng không hoàn thành mục tiêu đạt mức phát thải ròng bằng không vào năm.
2050.
Sẽ còn nhiều những sáng kiến khác nữa để vừa ngăn chặn đà nóng lên toàn cầu.
Vừa giúp người dân trên toàn cầu có cơ hội bình đẳng trong cách thích ứng với những đòi hỏi mới của cuộc chiến chống biến đổi khí hậu gây ra.
Chính vì thế, COP28 năm nay được dự báo sẽ là một trong những kỳ họp căng thẳng nhất.
Nhưng cũng là cơ hội để thế giới cùng hợp tác, thảo luận để tìm ra các giải pháp thiết thực, khả thi cho cuộc khủng hoảng khí hậu.